Hiện nay các tỉnh thành phố thuộc khu vực Bắc Bộ lượng mưa đã giảm. Tuy nhiên dự báo những ngày tới sẽ xảy ra đợt mưa lớn.
Đặc biệt là Trung Quốc đã có thông báo xả lũ hồ chứa Mã Đồ Sơn trên lưu vực sông Hồng.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện đề nghị các tỉnh, thành phố theo dõi chặt chẽ tình hình mưa lũ.
Để thông báo, hướng dẫn kịp thời, thường xuyên cho các cấp chính quyền, nhân dân chủ động các giải pháp phòng tránh lũ.
Lũ quét, sạt lở đất, nghiêm túc thực hiện tuần tra canh gác bảo vệ các vị trí đê điều trọng điểm.
Sung yếu theo phương châm 4 tại chỗ, triển khai phương án bảo đảm an toàn dân cư, các hoạt động kinh tế xã hội.
Ở ven sông, bãi sông và các khu vực có nguy cơ bị ngập lụt, sạt lở, sẵn sàng tổ chức di rời sơ tán dân.
Ở những khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn, tăng cường kiểm tra sẵn sàng phương án bảo đảm an toàn.
Các hồ chứa và hạ du, đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu.